Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với Viện Quy hoạch Xây dựng Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu công tác quy hoạch phải luôn đi trước một bước, đồng thời phải công khai các quy hoạch để nhân dân theo dõi.
Trải qua gần 60 năm xây dựng và phát triển, Viện Quy hoạch Xây dựng Hà Nội hiện là cơ quan đầu ngành trong lĩnh vực nghiên cứu, thiết kế, quy hoạch xây dựng của thủ đô.
Tuy nhiên, theo ý kiến một số đại biểu, viện chưa phát huy hết vai trò và còn tư tưởng thụ động, trông chờ vào những việc thành phố giao nên chưa có định hướng phát triển tốt.
Bên cạnh đó, một số đồ án chưa thực sự đặc sắc, chưa chủ động trong đề xuất với thành phố về vấn đề quản lý quy hoạch, phát triển đô thị.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu viện chú trọng nâng cao vai trò vị trí, đưa viện trở thành một trong những viện nghiên cứu tiêu biểu, tham gia các đồ án về quy hoạch, xây dựng kiến trúc với các bộ ngành.
Cùng với đó, viện cần xây dựng đề án nâng cao chất lượng, năng lực cạnh tranh về công tác quy hoạch.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cũng yêu cầu viện cần xây dựng lộ trình để công khai toàn bộ các thông tin quy hoạch lên mạng, tránh cho người dân bị bất ngờ.